Ngày hôm nay có bài viết cần làm rõ việc dừng thi công hai dự án chống ngập tại thành phố Hồ Chí Minh. Hai công trình chống ngập đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh có quy mô hàng nghìn tỷ đồng lần lượt dừng thi công.
Mắc cạn do xảy ra xung đột giữa nhà đầu tư với đơn vị tư vấn giám sát và các sở ngành liên quan.
Để làm rõ những ẩn khuất của các dự án chống ngập có vốn đầu tư hàng nghìn tỷ đồng.
Dư luận đang trông chờ chính quyền thành phố nhanh chóng vào cuộc cùng các cơ quan chức năng xem xét toàn bộ hồ sơ.
Thiết kế cơ sở của dự án, công khai thông tin cho người dân.
Đồng thời bảo đảm tiến độ cấp bách của các dự án dân sinh trên địa bàn.
Lôi kéo chơi ma túy, xử sao là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Theo thông tin từ Công an thành phố Hồ Chí Minh, khảo sát sơ bộ nguyên nhân chính dẫn đến nghiện và sử dụng ma túy.
Là do lôi kéo, có thời điểm chiếm tỷ lệ hơn 80%.
Mới đây, Công an quận Bình Tân được xem là đơn vị đầu tiên phá vụ án liên quan tới lôi kéo người khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Thực tế từ trước tới nay.
Người lần đầu sử dụng ma túy phần lớn là do bị lôi kéo và pháp luật đã có quy định về loại tội phạm này.
Vậy tại sao quá khó để xử lý hình sự và mãi đến nay mới phá án đầu tiên?
Còn trên trang nhất và trang 3 báo Lao động hôm nay có bài viết.
Từ vụ cháy 19 nhà trên đường La Thành, Hà Nội, nỗi lo cháy nổ ở những khu nhà trọ.
Vừa qua, vụ hỏa hoạn khiến hàng trăm người hốt hoảng tại đường La Thành, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình.
khiến mười chín căn nhà bị cháy
trong đó có nhiều nhà trọ chủ yếu cho bệnh nhân
Nhiều nhà trọ chủ yếu cho bệnh nhân đang điều trị ở Bệnh viện Nhi Trung ương thuê cũng bị thiêu rụi.
Vụ việc này gióng lên hồi chuông báo động về công tác phòng cháy chữa cháy khu vực ngõ nhỏ.
Nhà thuê trọ xung quanh các bệnh viện trên địa bàn thủ đô.
Khi xây dựng các công trình cao ốc đã có nhiều sự cố tai nạn về xây dựng gây ra cho khu dân cư xung quanh.
Các cư dân ngụ gần những công trình này luôn cảm thấy nơm nớp lo âu, nhà cửa bị hư nứt sụt lún.
Không khí bụi bặm và những hiểm họa từ trên trời rơi xuống.
Sống bất an bên những công trình cao ốc là bài viết được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Những năm gần đây, thành phố Hồ Chí Minh có hàng loạt công trình cao ốc đã được đầu tư xây dựng.
Nhiều nhà thầu đơn vị thi công trong nước đã đầu tư trang thiết bị hiện đại.
Có đủ năng lực trình độ thi công công trình cao đến 81 tầng.
Thế nhưng các gia đình sống xung quanh công trình cao ốc vẫn không khỏi lo lắng về hiểm họa từ công trình.
Số vụ sự cố tai nạn xây dựng ngày càng nhiều, hậu quả càng lớn.
Cảnh sát giao thông có nên dừng xe để kiểm tra trên cao tốc?
Câu hỏi dấy lên và thu hút nhiều ý kiến tranh luận sau khi xảy ra vụ tai nạn thương tâm trên cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Chiều ngày 15 tháng 9, khiến một tài xế tử vong, một cảnh sát giao thông bị thương đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Dù quy định cho phép cảnh sát giao thông được dừng xe vi phạm trên cao tốc.
Song hầu hết giới tài xế và cả đơn vị quản lý cao tốc đều cho rằng trong trường hợp không thật cần thiết thì không nên dừng.
Bởi sẽ gây nguy hiểm không chỉ cho tài xế mà còn cả lực lượng cảnh sát giao thông và tiến hành xử phạt theo đúng quy định.
Bên cạnh đó, do phương tiện lưu thông tốc độ cao, để dừng xe là rất khó.
Nên người ta mới nghĩ các biện pháp bảo đảm xử lý qua hình ảnh, qua phạt nguội hoặc các hình thức khác.
Tại các tuyến cao tốc hiện nay đều có gắn các camera để giám sát việc chấp hành quy định pháp luật của lái xe.
Trong đó tập trung vào ba lỗi chính: giám sát phương tiện chạy quá tốc độ cho phép.
Giám sát việc chấp hành hiệu lệnh biển báo hiệu tín hiệu và giám sát việc chấp hành quy định về làn, lề đường.
Còn trên trang 6 báo Hà Nội mới đăng tải bài viết, các điểm trông giữ phương tiện vẫn tràn lan vi phạm.
Ngay từ đầu năm 2018, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản yêu cầu các sở ngành, đơn vị liên quan tăng cường quản lý.
Kiểm tra, xử lý các điểm trông giữ phương tiện không phép, sai phép, thu sai quy định.
Tuy nhiên đến thời điểm này, tình trạng vi phạm dù đã giảm nhưng vẫn chưa được xử lý triệt để, gây bức xúc trong dư luận.